Chiều 23 tháng 2 tại xã Điền Lộc, huyện Phong Điền, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế.
Phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Phong Điền công bố và trao quyết định thành lập 7 tổ tàu thuyền.
Tham gia bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh biên giới quốc gia trong tình hình mới.
Và ký kết thực hiện phong trào toàn dân tham gia bảo vệ biên giới.
Tại buổi lễ, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Thừa Thiên Huế và lãnh đạo huyện Phong Điền.
Đã trao quyết định thành lập 7 tổ tàu thuyền tham gia bảo vệ chủ quyền lãnh thổ.
Thuộc bốn xã Điền Hương, Điền Lộc, Điền Hòa và Phong Hải, huyện Phong Điền.
Sau khi thành lập, các tổ tàu sẽ tham gia tự quản đoạn biên giới trên biển.
Thuộc địa bàn các xã do đồn biên phòng Phong Hải quản lý, kịp thời thông báo cho đồn biên phòng.
Khi phát hiện hành vi xâm phạm chủ quyền, lãnh thổ, an ninh biên giới.
Dịp này, đồn biên phòng Phong Hải và Ủy ban nhân dân bốn xã nói trên.
Đã ký kết thực hiện phong trào toàn dân tham gia bảo vệ biên giới trong tình hình mới.